Chiều nay, thảo luận tại hội trường về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2021, nhiều ý kiến đề nghị cần có những biện pháp.
Hiệu quả để tránh lãng phí về đất đai. Tại nghị trường, nhiều ý kiến đồng tình với.
Báo cáo của Chính phủ về công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, nhấn mạnh.
Báo cáo của Chính phủ đã chỉ rõ những kết quả đã đạt được cũng như các mặt còn tồn tại trong.
Công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, nhiều ý kiến đề nghị báo cáo cần bổ sung thêm.
Về đánh giá tình trạng sử dụng tài sản công, cụ thể là đất đai thuộc sở hữu nhà nước.
Không hàng tỷ tấc đất thì chúng ta đã lãng phí bao nhiêu tấc vàng? Và trong khi hàng ngàn hecta.
Đất bỏ hoang, bỏ không do chưa triển khai được quy hoạch thì có hàng ngàn, hàng chục ngàn hộ.
Gia đình không đất để ở, phải ở tạm gầm cầu ven sông nơi không an toàn và luôn tiềm ẩn các rủi ro.
Ngày đêm rình rập.
Điều này rất cần.
Các cấp chính quyền vào cuộc quyết liệt, có giải pháp khắc phục hữu hiệu, kiên quyết xử lý.
Thu hồi các dự án không đủ khả năng hoặc cố tình kéo dài dự án.
Có nhiều nhà đất công chưa đủ điều kiện để đưa vào phương án sắp xếp do còn vướng về pháp lý.
Hoặc các lý do khác, hiện phải để trống mà không thể cho thuê do pháp luật chưa có quy định.
Về tạm giao giữ hộ các tài sản này cho các tổ chức của nhà nước có chức năng cho thuê.
Tạm quản lý cho thuê ngắn.
kiến nghị chính phủ xem xét
Kiến nghị Chính phủ xem xét ban hành các quy định về chế độ quản lý sử dụng.
Khai thác nhà đất giao cho công ty quản lý kinh doanh nhà của các địa phương.
Hoặc là giao cho các đơn vị sự nghiệp công lập để khai thác, tạo thêm nguồn lực.
Tài chính, đồng thời hướng dẫn việc quản lý sử dụng nguồn thu này để tránh lãng phí.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng đề nghị trên cơ sở những kết quả của năm 2023.
Chính phủ cần có những giải pháp căn cơ, tăng cường hiệu quả công tác thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí tại từng lĩnh vực, địa phương, nhất là trong bối cảnh nền kinh tế đang trên đà hồi phục như hiện nay.
Đảm bảo giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình.
Đó là yêu cầu mà Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đặt ra đối với đại diện Công an 22 tỉnh thành.
Và các trường Công an Nhân dân phía Nam tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022 tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay. 6 tháng đầu năm 2022, các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch vốn được giao của năm 2022 đạt tỷ lệ giải ngân cao như Cà Mau 79,17%, Long An 66,19%, Đại học Cảnh sát Nhân dân 46,67%, Đại học An ninh Nhân dân 42,86%. Tuy nhiên, cùng thực hiện một cơ chế chính sách, có đơn vị giải ngân tốt nhưng có đơn vị giải ngân thấp, thậm chí chưa giải ngân. Một số dự án đã có khối lượng hoàn thành nhưng chậm làm thủ tục nghiệm thu, thanh toán. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá dù có nhiều cố gắng nhưng hiện nay vẫn còn nhiều địa phương chưa bảo đảm.

Công an các đơn vị địa phương tiếp tục quán triệt quan điểm giải ngân vốn đầu tư là một nhiệm vụ chính trị quan.
Trong năm 2022, bảo đảm giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình, hồ sơ thủ tục theo đúng quy định.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành để đẩy nhanh, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Biện pháp bảo vệ an ninh mạng, lý luận và thực tiễn là hội thảo khoa học vừa được Học viện An ninh Nhân dân tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
An ninh mạng, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng là vấn đề thời sự nóng bỏng.
Trụ cột quan trọng của bảo đảm an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Bộ Chính trị cũng đã ban hành nghị quyết số 30 về chiến lược an ninh mạng quốc gia.
Trong đó khẳng định lực lượng công an là nòng cốt xây dựng, áp dụng đồng bộ các biện pháp bảo vệ an ninh mạng.
Dù đã đạt được những kết quả nhất định, nhưng trên thực tế, việc triển khai các biện pháp này vẫn còn hạn chế cần khắc phục.
Với nhiều góc tiếp cận, chủ đề phong phú, hàm lượng khoa học cao, các ý kiến tại hội thảo đã tổng hợp, đánh giá, phân tích nhiều khía cạnh.
Nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn về biện pháp bảo vệ an ninh mạng thời gian qua, qua đó phát hiện những khó khăn vướng mắc.
Gợi mở khuyến nghị những giải pháp, định hướng trong nghiên cứu đổi mới, hoàn thiện lý luận và tổ chức hoạt động thực tiễn.
Nâng cao hiệu quả triển khai các biện pháp bảo vệ an ninh mạng trong tình hình mới.
Đến thời điểm này, Bộ Công an đã hoàn thành việc bố trí công an chính quy ở 100% các xã, thị trấn trên toàn quốc.
Chủ trương hướng về cơ sở đã mang lại hiệu quả rõ nét.
Khi được tăng cường về cơ sở, lực lượng công an xã chính quy đã phát huy năng lực, khẳng định vai trò nòng cốt.
Góp phần tạo chuyển biến trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc ngay từ cơ sở.
Bộ mặt xã Vi Hương, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn đã đổi thay rõ nét.
Kể từ khi những cán bộ công an chính quy đầu tiên được tăng cường về xã năm 2000.
Từ một địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, điểm nóng về ma túy và trộm cắp tài sản.
Đến nay, Vi Hương đã khoác lên mình màu áo mới.
Những vụ mua bán ma túy, phạm pháp hình sự dần được bóc gỡ, nhận thức của đồng bào về chấp hành pháp luật cũng được nâng lên.
Đưa công an chính quy về cơ sở, tôi thấy rằng đó là điều hết sức phù hợp.
Bởi vì các đồng chí được đào tạo cơ bản và có nghiệp vụ trong công tác.

Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, xây dựng hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân chính quy hoàn toàn ở bốn cấp.
Là chủ trương lớn mang tính chiến lược của Bộ Công an.
Hướng về cơ sở. Sau 3 năm triển khai, gần 5 vạn công an chính quy đã được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở.
Tập trung các nguồn lực hoàn thành xây dựng công an xã, thị trấn chính quy trên toàn quốc.
Công việc này thì cũng đã thực hiện sớm hơn 6 tháng so với lộ trình của chính phủ.
Tạo cái hiệu quả tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Cũng đã được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Chủ trương đúng mang lại hiệu quả thiết thực khi các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự được giải quyết ngay từ cơ sở.
Trên 82.000 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Hơn 210.000 tin báo tố giác tội phạm được tiếp nhận xử lý.
Những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự từng bước được chuyển hóa.
Tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật giảm rõ rệt.
Ra soát, thu thập, cập nhật, nuôi sống hàng triệu dữ liệu dân cư.
Triển khai cấp căn cước công dân, mã số định danh cá nhân, đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân.
Những làn gió mới từ mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã thu hút hàng triệu quần chúng nhân dân tham gia.
Trở thành cánh tay nối dài của lực lượng công an tại cơ sở. Công an chính quy về xã đi vào từng khu phố, xóm làng, thức cho dân ngủ, bảo vệ nhân dân, bảo vệ trật tự trị an, bảo vệ sự an toàn cho người dân.
Việc điều động bố trí công an xã chính quy cũng là cơ hội để các chiến sĩ trau dồi bản lĩnh.
Rèn luyện năng lực.
Từ năm 2018 đến nay, đã có trên 150.
Đồng chí công an xã chính quy được bố trí, bổ nhiệm giữ chức vụ lãnh đạo cấp phòng.
Lãnh đạo công an cấp huyện và hàng trăm lượt công an xã được khen thưởng.
Vượt lên những khó khăn thiếu thốn về cơ sở vật chất, điều kiện làm việc.
Càng khó khăn, càng nỗ lực trưởng thành.
Cùng với sự đồng thuận giúp đỡ của nhân dân.
Những chiến sĩ công an bám cơ sở là điểm tựa vững chắc cho nhân dân.
Là nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Góp sức dựng xây và bảo vệ cuộc sống bình yên trên khắp miền đất nước. Ngày mai, Bộ Công an tổ chức hội nghị đánh giá toàn diện kết quả thực hiện xây dựng công an xã chính quy, hoạt động của lực lượng công an xã chính quy và công an xã bán chuyên trách, đồng thời khen thưởng, động viên những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện xây dựng công an xã chính quy. Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ Bộ Công an đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Cứu với tinh thần chủ động, tích cực, sáng tạo và trách nhiệm của.
Các học viên. Sáng nay, Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 85.
Khóa học đã tập trung nghiên cứu nhiều nội dung quan trọng về chiến lược quốc phòng an ninh.
Đồng thời tổ chức tham gia thực tế tại nhiều địa phương đơn vị.
Qua đó giúp các học viên có điều kiện nghiên cứu, thực tiễn và luyện tập vận hành cơ chế.
Giúp nâng cao trình độ nhận thức, tư duy dự báo chiến lược, khả năng tham mưu.
Tổ chức thực hiện quân sự quốc phòng kết hợp với phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là kinh nghiệm giải quyết xử lý những vấn đề an ninh phi truyền thống.
Những điểm mới về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Các quy định kết luận nghị định của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Trên cơ sở đó vận dụng các chiến lược và đưa ra nhiều giải pháp thiết thực.
Ở các ban bộ ngành trung ương và tại địa phương.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Được sự phê chuẩn của lãnh đạo Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an tổ chức họp báo và bốc thăm chia bảng.
Giải bóng đá giao hữu quốc tế chào mừng kỷ niệm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Giải giao hữu bóng đá quốc tế lần này thu hút sự tham gia của 8 đội bóng.
Đến từ Đại sứ quán Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ, Đại sứ quán Australia.
Đại sứ quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Đại sứ quán Hàn Quốc.
Và các đội bóng đến từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Cục Cảnh sát Hình sự, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Đây cũng là dịp để thắt chặt mối quan hệ hữu nghị và củng cố lòng tin.
Tăng cường sự gắn kết trong quan hệ phối hợp công tác và hiểu biết lẫn nhau.
Thúc đẩy các hoạt động hợp tác, chia sẻ thông tin, ủng hộ và giúp đỡ lẫn nhau.
Trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội cũng như cổ vũ phong trào thể dục thể thao.
Rèn luyện nâng cao sức khỏe. Giải giao hữu bóng đá quốc tế năm nay.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Được khai mạc vào lúc 14 h ngày mai, mùng 3 tháng 6, tại sân vận động Học viện Cảnh sát Nhân dân, Bộ Công an.